Và Nguyễn Ngọc Khánh trú tại tỉnh Thái Nguyên. Công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, mặc dù các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã chủ động trong việc đấu tranh.
Chống buôn lậu, kinh doanh buôn bán hàng giả, hàng gian, thế nhưng tình trạng này vẫn còn diễn ra.
Các đối tượng dùng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi để tuồn hàng, tẩu tán hàng hóa.
Thậm chí là chống trả lại lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Đây là toàn bộ số hàng cấm trên 12.500 bao thuốc lá ngoại mà đối tượng mang đi tiêu thụ.
Đã bị đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường tỉnh Vĩnh Long bắt giữ cùng phương tiện ô tô 7 chỗ vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 vừa qua.
Điều đáng nói là đối tượng này rất manh động, chống trả lực lượng chức năng rồi sau đó bỏ trốn.
Có những trường hợp thì các đối tượng hiện nay thì các đối tượng mà đặc biệt là các đối tượng mua bán hàng cấm đó thì họ rất là manh động.
Thì vừa qua thì đội cơ động chúng tôi cũng đã phát hiện, theo dõi và chúng tôi đã phối hợp với cơ quan công an để kiểm tra các đối tượng này.
Thì qua kiểm tra cái phương tiện vận chuyển thì vận chuyển là 12.500 cái gói thuốc lá lậu.
Thì quá trình kiểm tra thì họ dùng phương tiện họ va chạm với phương tiện của mình.
Sau đó trong cái quá trình kiểm tra xử lý.
Kiểm tra thì lợi dụng lúc đêm tối thì họ trốn, bỏ trốn, họ bỏ phương tiện.
Không chỉ vận chuyển hàng cấm, nhiều người còn lợi dụng tình hình biến động thị trường hoặc nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Nên kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Điển hình vào ngày 8 tháng 7, đội quản lý thị trường số 1 của quản lý thị trường tỉnh Vĩnh Long phát hiện hộ kinh doanh.
Tại phường 2 thành phố Vĩnh Long đang bày bán giày dép các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra tại nhà kho, đoàn kiểm tra còn phát hiện trên 3.500 đôi giày dép được cất giữ tại đây.
Chủ hộ kinh doanh không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng nói trên.
Đồng thời viện dẫn nhiều lý do.
Tối em đi chạy chợ, giờ em lấy chợ Tân Bình, chợ Tân Bình, chợ lớn. Thì em mới ra bán nhỏ lẻ cho em chưa gành. Và hôm nay mình có đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh cái hàng hóa này không? Dạ, để em hỏi công ty xuất hóa đơn cho em. Từ đầu năm đến nay, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long đã tiến hành kiểm tra gần 320 vụ.
Phát hiện 174 vụ vi phạm, xử phạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Do hiện nay thì cái việc mà kinh doanh sử dụng công nghệ số rồi là ứng dụng thương mại điện tử.
Thì cái hành vi vi phạm rất là tinh vi và thường là họ xé lẻ ra những cái hàng hóa, cho nên khi mình kiểm soát.
Thì cũng gặp khó nhiều cái vấn đề, gặp khó trong quá trình mình kiểm tra để mình xử lý.
Chúng tôi cũng chỉ đạo cho các đội là tăng cường công tác phối kết hợp để rà soát các đối tượng.
Sử dụng các trang mạng xã hội để mà kinh doanh qua mạng để mà kịp thời phát hiện trên địa bàn.
Để phát hiện những đối tượng mua bán hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Hàng kém chất lượng, hàng ghi nhãn hàng hóa không đúng quy định.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với quyết tâm đẩy lùi tình trạng buôn bán hàng nhập lậu, gian lận thương mại.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Vĩnh Long tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho các tổ chức cá nhân kinh doanh hiểu được việc kinh doanh hàng hóa đúng quy định pháp luật.
Tiếp tục phối hợp với ban chỉ đạo 389 và Sở Công Thương tỉnh tăng cường công tác kiểm tra, hậu kiểm tra.
Kiên quyết xử lý các hành vi gian lận thương mại nhằm ổn định thị trường hàng hóa, đảm bảo lợi ích cho người tiêu dùng.
Tiếp tục với một số thông tin về thị trường đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau khi đạt mốc trên 58 triệu đồng một lượng vào đầu giờ sáng.
Thì cuối giờ sáng ngày hôm nay giá vàng trong nước đã quay đầu giảm và rời khỏi mốc này.
Mỗi lượng vàng đã rẻ đi tới gần 1 triệu đồng một lượng.
Lúc 12 giờ 40 phút, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức là 56,2 triệu đồng một lượng mua vào.

So với đầu giờ sáng nay, giá vàng tại công ty vàng bạc đá quý Bảo Tín Minh Châu.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji cũng được điều chỉnh giảm.
Theo ghi nhận, thị trường trong nước hôm nay vẫn tấp nập khách đến giao dịch tại các cửa hàng kinh doanh vàng lớn.
Tại các địa điểm bán vàng của công ty vàng bạc đá quý Bảo Tín Minh Châu.
Luôn trong tình trạng khách xếp hàng chờ giao dịch.
Theo đại diện Bảo Tín Minh Châu, tại các chi nhánh kinh doanh của hệ thống này sáng nay.
Lượng khách mua vào chiếm 60% và lượng khách bán ra có tỷ lệ là 40.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo điều chỉnh giá xăng dầu áp dụng từ 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Theo đó, Liên Bộ quyết định là giá bán mặt hàng xăng RON 95 giữ nguyên so với kỳ trước.
giá xăng e năm ron chín mươi năm giữ nguyên so với kỷ trước
Diesel tăng gần 300 đồng một lít so với giá hiện hành.
Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường đối với xăng E5 RON 92.
Không cao hơn 14.409 đồng một lít, xăng RON 953 không cao hơn 14.973 đồng một.
Lít, dầu diesel 0,05 S không cao hơn 12.397 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 10.279 đồng một lít.
Và dầu mazut 180 S CST 3,5S không cao hơn 10.183 đồng một kg. Giá xăng dầu trong 15 ngày vừa qua do.
Chịu ảnh hưởng của các yếu tố chính trị, kinh tế và dịch bệnh đã có sự điều chỉnh tăng giảm nhẹ.
Nhưng xu hướng chung chủ yếu là tăng. Thực hiện yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải, trong vòng 15 ngày.
Kể từ 0 giờ ngày 28 tháng 7, dừng toàn bộ các chuyến bay chở khách trên các đường bay nội địa đi và đến.
Thành phố Đà Nẵng. Các hãng hàng không cũng vừa cho biết đã ra thông báo kế hoạch khai thác các chuyến bay.
Đến đi từ Đà Nẵng.
Cụ thể trong ngày 28 tháng 7.
Vietnam Airlines sẽ tạm thời dừng khai thác toàn bộ chuyến bay đến đi từ Đà Nẵng. Các đường bay nội địa khác vẫn khai thác bình thường.
Lịch khai thác chuyến bay đến đi từ Đà Nẵng trong các ngày tiếp theo sẽ được Vietnam Airlines cập nhật thường xuyên.
Theo tình hình thực tế dịch bệnh và yêu cầu của cơ quan chức năng. Vietnam Airlines sẽ hỗ trợ hành khách đang có vé đến đi từ Đà Nẵng.
Xuất trước ngày 25 tháng 7 năm 2020 và khởi hành trước hoặc trong ngày 31 tháng 8 năm 2020 được đổi ngày bay.
Một lần miễn phí, miễn điều kiện hạn chế của vé với ngày bay mới đến ngày 31 tháng 10 năm 2020. Bên cạnh đó, hành khách hoàn vé tự nguyện sẽ được xử lý theo điều kiện giá vé.
Còn theo thông báo của Vietjet Air, hãng này sẽ tạm dừng khai thác các chuyến bay đến và đi từ Đà Nẵng ngày 28 tháng 7 tới ngày 11 tháng 8 năm 2020.